Ngày 27 tháng 10, Quốc hội tiếp tục thảo luận tại hội trường về tình hình kinh tế xã hội.
Bên cạnh những kết quả đạt được về phát triển kinh tế, nhiều đại biểu cũng đề nghị chính phủ cần quan tâm hơn nữa về lĩnh vực văn hóa, xã hội.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển điều hành phiên thảo luận.
Phát biểu tại hội trường, đại biểu Phạm Tất Thắng, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Long lo lắng về sự xuống cấp về văn hóa đạo đức của một bộ phận người dân.
Nêu hai sự việc được người dân quan tâm gần đây về việc một nữ sinh năm thứ tư nhẫn tâm vứt đứa con vừa sinh và một thanh niên 15 tuổi sát hại một sinh viên chỉ vì thích chiếc xe mà mình chưa có.
Đại biểu Phạm Tất Thắng đặt câu hỏi, những việc làm này xuất phát từ việc vô tình đến nhẫn tâm hay do thiếu hiểu biết về pháp luật hay là do đạo đức lối sống?
Con người là nguồn lực quan trọng nhất của phát triển, của tương lai đất nước.
Từ những phân tích trên, tôi đề nghị Chính phủ có những đánh giá sâu hơn về thực trạng, nguyên nhân của vấn đề này.
Đề xuất những giải pháp hữu hiệu để thực hiện tốt nghị quyết 33 Hội nghị lần thứ 9 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11 ban hành ngày 9 tháng 6 năm 2016 về xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước, tức là đã ban hành được hơn 3 năm cùng thời điểm đầu của nhiệm kỳ.
Trong khi đó, đại biểu Nguyễn Quốc Hưng, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội cho rằng.
Mặc dù gần đây chính phủ và các địa phương có quan tâm.
Nhiều hơn đến văn hóa, nhưng đầu tư cho văn hóa vẫn chưa tương xứng với phát triển kinh tế xã hội. Vấn đề đặt ra là nhận thức về vị trí, vai trò của văn hóa với tư cách là nền tảng, là mục tiêu và động lực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội đã thực sự đi vào cuộc sống xã hội chưa? Nếu chưa thì câu trả lời cho những khiếm khuyết tồn tại có thể tìm ra ngay ở đó. Vấn đề đặt ra tiếp là đến bao giờ chúng ta mới nhận thức và tỉnh ra trước vấn đề có tầm chiến lược như vậy?
Vẫn nói theo nghị quyết nhưng hành động cụ thể chỉ coi văn hóa chỉ là chuyện đàn ca múa hát cho vui thôi.
Kết thúc nội dung thảo luận, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển nêu rõ.
Trong 2 ngày thảo luận về tình hình kinh tế xã hội, các đại biểu Quốc hội đã nghiêm túc.
Tập trung, không khí thảo luận thẳng thắn, trách nhiệm, tinh thần phản biện cao.
Phó Chủ tịch nhấn mạnh, các đại biểu Quốc hội đánh giá cao những nỗ lực của chính phủ.
Các bộ, ngành, địa phương trong điều hành, quản lý kinh tế xã hội thời gian qua.
Các ý kiến của các đại biểu Quốc hội sẽ được Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp thu.
Hoàn chỉnh các dự thảo nghị quyết trình Quốc hội thông qua.